các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đối tượng cầm đầu bị bắt giữ gồm Nguyễn Phước Tân, Trần Công Duy Thức cùng 19 tuổi, Võ Hoàng Ý 18 tuổi, đều trú tại địa phương và toàn bộ vật chứng gây án gồm 5 cây mã tấu tự tạo.
Trước đó vào tối ngày 31 tháng 3 tại một quán internet, một nhóm đối tượng dùng kiếm mã tấu tự tạo xông vào quán truy sát các thanh niên và hủy hoại tài sản của chủ nhà.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn qua mạng với một nhóm khác nên khi nhận được tin đối phương đang có mặt tại một quán internet.
Thì cả nhóm đã huy động đồng bọn khoảng 12 đối tượng mang theo mã tấu kiếm tự tạo đi truy sát đối thủ.
Tuy nhiên, các đối tượng đã truy sát nhầm vào hai thanh niên đang chơi tại quán, khiến cho hai thanh niên này bị thương tích nặng, hiện đang được chữa trị tại bệnh viện.
Trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã xảy ra nhiều vụ án giết người mà nguyên nhân xuất phát từ rượu.
Nhiều đối tượng chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhưng với tác động của rượu đã không làm chủ được bản thân dẫn đến hành vi phạm tội.
Phóng sự sau đây sẽ.
Sẽ là lời cảnh báo cho những ai còn coi thường tác hại và hệ lụy của bia rượu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Tiến.
Sinh năm 1997 ở thôn 284, xã Quế Nham, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang về tội giết người.
Nạn nhân của vụ án là Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1976, ở tổ dân phố Thanh Mai, phường Đa Mai, thành phố Bắc Giang.
Bị hại đến người ta ôm chị Ni ạ, là người yêu của Tùng ấy ạ.
Thì lúc đấy là Tùng nó nổi giận và nó cáu ở quán hát rồi.
Nhưng xong rồi lại bỏ về.
Nhưng trước khi về thì có những lời lẽ nói với em là tại vì quen qua em mà đi hát đấy.
Lúc đấy thì em thấy tủi, thấy ấm ức ở trong lòng ấy.
Em không kiểm soát được, em cầm con dao ở trong nhà đấy, cầm ra mở cửa thì xong.
Thì rượu vào rồi em không ấy được, không kiểm soát được thì em đâm người ta một cái ạ. Tối ngày 23 tháng 2 năm 2016, Tiến cùng 5 người bạn là Vũ Thị Phượng, Đào Văn Sơn, Lý Thị Lưu Ly, Hoàng Thanh Tùng, Nguyễn Văn Hồng uống rượu và hát karaoke.
Sau đó Vũ Thị Phượng có rủ thêm hai người bạn là Đinh Tuấn Dương và Nguyễn Văn Tuấn đến hát cùng.
Trong lúc cả nhóm đang hát đã xảy ra xích mích giữa Tuấn và Tùng.
Do Tuấn khoác vai Ly là bạn gái của Tùng. Ấm ức vì Tuấn có hành động không đẹp với bạn gái của bạn mình.
Cộng với việc đã ngấm men rượu.
Khi rời khỏi quán karaoke, Tiến đã cầm dao nhọn tự chế dài khoảng 50 cm đâm thẳng vào ngực trái của Tuấn dẫn đến tử vong. Đối với vụ án xảy ra tại xã Quế Nham, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang thì đối tượng gây án là Nguyễn Ngọc Tiến. Đối với vụ án thì là đối tượng là từ một cái mâu thuẫn nhỏ, đối tượng có.
Toán và dẫn đến hậu quả tổn thất lớn cho gia đình, cho xã hội. Trước đó tại thôn 13 xã An Hà, huyện Lạng Giang cũng đã xảy ra một vụ án giết người mà nguyên nhân cũng do uống rượu.
Tại cơ quan công an, Vinh khai nhận do uống nhiều rượu ở đám cưới và quán karaoke nên trên đường về đã xảy ra xô xát với anh Trần Văn Nhất ở thôn 3, thị trấn Kép, huyện Lạng Giang.
Vì không làm chủ được hành vi của mình, Vinh đã rút dao nhọn thủ sẵn trong người, đâm anh Nhất.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Tiến về tội giết người.
Các vụ án trên cũng là lời cảnh tỉnh cho tất cả mọi người. Chỉ vì uống rượu, chỉ vì một phút bốc đồng, thiếu kiềm chế, những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống cũng có thể dẫn đến án mạng.
Với thủ đoạn quen thuộc đó là giả danh là cán bộ làm việc tại cơ quan nhà nước để lấy lòng tin và lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ba bị hại.
Nguyễn Duy Phương, 52 tuổi, trú tại xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, đã bị công an huyện Chư Pả phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Gia Lai bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ lời khai của Cường, công an huyện Phú Riềng đã tiến hành kiểm tra và thu giữ 22 kg dây đồng tại cửa hàng thu mua phế liệu của Hoàng Thị Đông.

Thời tiết ổn định, không mưa, ngày nắng với mức nhiệt tăng dần từ Bắc vào Nam.
Riêng hai tỉnh là Ninh Thuận và Bình Thuận thì trời vẫn phổ biến nắng nhiều, nhiệt độ cao, tình trạng hạn hán tiếp tục diễn ra và chưa có dấu hiệu được cải thiện với nhiệt độ là từ 22 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên phổ biến mây thay đổi, đêm và sáng trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều, nắng xuất hiện nhiều, tuy nhiên trong khoảng thời gian tối muộn đến đêm, một vài nơi trên khu vực sẽ xảy ra mưa rào cục bộ nhưng với lượng không nhiều. Nhiệt độ ngày đêm là từ 19 đến 34 độ.
Nam Bộ thời tiết cũng chưa có thay đổi gì đáng lưu ý. Nhìn chung trong những ngày tới là không mưa, ngày có nắng nhiều, độ ẩm thấp.
Khối không khí khô nóng bao trùm khu vực này nên nền nhiệt độ vẫn khá là cao ở thời điểm trưa chiều.
Riêng một số tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ, một số nơi còn xảy ra nắng nóng.
đến trưa chiều nắng xuất hiện nhiều tuy nhiên trong khoảng thời gian tối muộn đến đêm một số nơi còn xảy ra nắng nóng